Rằng hiện nay trong những bức tranh điêu khắc gỗ của mình, một số nghệ nhân Cơ Tu đã lạm dụng quá mức các loại màu công nghiệp sẵn có trên thị trường để thay thế cho những màu sắc tự tạo trong tự nhiên, nên một số tác phẩm đã mất đi tính dân dã, độc đáo và chất lượng nghệ thuật nguyên bản. Cái điều đáng chú ý nhất là hiện nay có một số tượng là bị người ta nó hơi bị lai, là người ta dùng quá cái lạm dụng quá màu sắc của cái sơn công nghiệp. Do đó mà những cái bức tượng sơn này nó còn không nhìn còn nhìn được nó là cái chất liệu gỗ của dân gian địa phương. Chính vì thế thì tôi nghĩ rằng là có những cái bức tượng có thể là bố cục đẹp, nhưng mà những cái màu sơn á, của người ta sơn phết lên làm cho nó ảnh hưởng đi cái tượng của cái dân gian địa phương. Ông Priu Pố, năm nay 78 tuổi, ở thôn A Rớ, xã Lăng, huyện Tây Giang, cũng là một trong những truyền nhân của nghệ thuật điêu khắc truyền thống của dân tộc Cơ Tu. Ngoài 200 hình điêu khắc nổi trên mặt gỗ, trên các cây cột, cây chính của nhà gơn thôn A Rớ, nghệ nhân Priu Pố còn có nhiều tượng gỗ thể hiện sinh động cuộc sống và sinh hoạt văn hóa của người Cơ Tu trên quê hương của mình. Ông cũng đã chung tay với các nghệ nhân trên địa bàn huyện thực hiện nhiều công trình điêu khắc quan trọng tại làng văn hóa truyền thống, nhà gơn hay nhà mồ Cơ Tu và mang nghệ thuật điêu khắc Cơ Tu đến với nhiều vùng miền trên cả nước. Liên tiếp trong các năm 2016, 2017, ông Priu Pố và một số nghệ nhân Cơ Tu được mời dự tham gia giao lưu văn hóa tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam tại Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội và Festival Cà phê Buôn Mê Thuột. Tại đây, ông đã tạc nhiều bức tượng độc đáo như rắn, chó, chim nhồng, chim gầm ghì và các con vật thiêng của đồng bào Cơ Tu như con gà và con chó. Các tác phẩm điêu khắc của nghệ nhân Priu Pố đã được trao giải khuyến khích, được lưu giữ và phục vụ cho công tác trưng bày tại Bảo tàng Đắk Lắk và tại vườn tượng khu du lịch sinh thái Buôn Cô Tam, Buôn Ma Thuột. Văn hóa Cơ Tu thì nói chung như là văn hóa các dân tộc anh em khác, nó tương đối là đa dạng phong phú.
Lâu đời rồi. Ví dụ như nghề điêu khắc ở đây thì nghề Cơ Tu gọi là Kơkoch đó. Mình dịch ra tiếng phổ thông tức là điêu khắc. Thì cái từ Kơkoch nó đã có từ hồi nào rồi, từ xa xưa rồi. Tức là các ông các cụ ngày xưa làm làng này, làm nhà mồ này, nhất là làm nhà cửa đó. Đó, nhưng mà không thể thiếu được hình ảnh điêu khắc. Mà cái điêu khắc của họ thì phải nói rằng là cũng rất là đa dạng, rất là phong phú, đủ loại họ, người này, chim này, thú này, cá này, cây cỏ này. Đó, cho nên là đồng bào Cơ Tu nói chung là từ xưa đó, họ rất mê cái điêu khắc.
Cùng với ông Cơ Tích, ông Prui Pố và các nghệ nhân Clâu Nâm, Clâu Nhất và một lớp nghệ nhân trẻ chưa hề được học qua một trường lớp hội họa điêu khắc nào.
Dụng cụ sáng tạo cũng chỉ là những công cụ thô sơ như cái rìu.
con dao, màu vẽ chế tác từ than củi, cây lá rừng. Nhưng đôi tay tài hoa của họ đã tạo nên nhiều tượng gỗ, phù điêu và những bức tranh sống động mang tính nhân văn sâu sắc và tình yêu thiên nhiên tha thiết với quê hương bản làng.
Để bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa của nghệ thuật điêu khắc Cơ Tu, nhân các dịp lễ hội, hội thi văn hóa thể thao các dân tộc.
Các huyện Đông Giang, Nam Giang và Tây Giang ở Quảng Nam thường tổ chức các cuộc thi điêu khắc gỗ.
Đây là cơ hội tốt để các nghệ nhân cao niên truyền dạy kinh nghiệm cho lớp trẻ, những người còn yêu thích văn hóa và nghệ thuật điêu khắc của đồng bào mình.
Không khó để nhận ra, bên cạnh những tác phẩm điêu khắc mang tính truyền thống về văn hóa, tín ngưỡng của đồng bào Cơ Tu.
Đã xuất hiện những tác phẩm điêu khắc mang hơi thở cuộc sống hiện đại hoặc tái hiện truyền thống yêu nước đánh giặc giữ làng của các chàng trai Cơ Tu.
Từ những không gian sáng tạo như thế này, cùng với sự kế thừa của một lớp điêu khắc trẻ.
Người Cơ Tu luôn hy vọng nghệ thuật điêu khắc, trang trí trên gỗ của đồng bào mình sẽ không bao giờ mất, như hình ảnh ngôi nhà gươl sừng sững, vững chãi nằm giữa cộng đồng làng.
Và được ôm ấp bởi ngàn trùng.
Này ngày càng phát triển. Đây là cái cây cột lễ. Những bức tượng, tranh điêu khắc gỗ là những tác phẩm nghệ thuật độc đáo của những nghệ nhân chân chất người Cơ Tu.
Những người nghệ nhân chỉ bằng kinh nghiệm, bằng sự tiếp nối truyền thống, bằng khả năng quan sát thực tiễn.
Đã tạo nên những bức tượng, tranh điêu khắc gỗ mộc mạc, nguyên sơ từ chất liệu, ý tưởng, đường nét, bố cục cho đến màu sắc của tác phẩm.
Có thể nói, trải qua những biến động, thay đổi của thời gian, những ngôi nhà gươl, những ngôi nhà mồ, nơi lưu giữ những tác phẩm điêu khắc gỗ.
Có giá trị về đời sống sinh hoạt, lao động sản xuất, tâm linh, tín ngưỡng của người Cơ Tu vẫn được bảo lưu và giữ gìn qua các thế.
Có thể nói, nghệ thuật điêu khắc Cơ Tu chính là cách nhìn về cuộc sống xung quanh.
Sự chiêm nghiệm về đời sống tâm linh cũng như khát vọng lưu giữ, bảo tồn những giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể truyền thống của đồng bào Cơ Tu nơi đại ngàn Trường Sơn hùng vĩ.